tại công tác năm hai nghìn hai mươi bốn tại công an tỉnh bắc giang trung tướng nguyễn văn long thứ trưởng bộ công an yêu cầu công an tỉnh bắc giang cần thực hiện nghiêm túc hiệu quả nhiệm vụ của đảng ủy công an trung ương bộ trưởng bộ công an phát huy và thể hiện tốt vai trò của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh chính quy tinh nguyện hiện đại đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới